Nhân kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ tại Hà Nội, đoàn đại biểu bà mẹ Việt Nam anh hùng toàn quốc đã tham dự buổi gặp mặt do Bộ Quốc phòng phối hợp với Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam tổ chức.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, đại diện lãnh đạo Bộ Quốc phòng khẳng định, với trách nhiệm chính trị và tình cảm máu thịt sâu sắc.
Những năm qua, Bộ Quốc phòng đã lãnh đạo, chỉ đạo toàn quân tích cực tham mưu và triển khai hiệu quả các quy định về chế độ chính sách.
Đối với thương binh, gia đình liệt sĩ, người có công với cách mạng và chính sách hậu phương quân đội.
Riêng Bộ Quốc phòng đang phụng dưỡng gần 3.000 mẹ Việt Nam anh hùng, tặng 8.000 sổ tiết kiệm, trao trên 11.000 nhà tình nghĩa, nhà đồng đội.
Cho gia đình có công với cách mạng, góp phần nâng cao đời sống, tạo điều kiện cho người có công đóng góp tích cực cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Tiếp tục thực hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn, ăn quả nhớ kẻ trồng cây.
Dịp này, lãnh đạo Bộ Quốc phòng cùng Trung ương Hội Phụ nữ Việt Nam đã thăm hỏi, động viên và trao tận tay hàng trăm phần quà ý nghĩa cho 300 mẹ.
Qua đây tiếp tục khơi dậy tình cảm, đạo lý truyền thống tốt đẹp của dân tộc với mỗi cán bộ, chiến sĩ toàn quân, toàn dân.